Sáng ngày 9 tháng 7, nhiều người sử dụng mạng xã hội hoang mang truyền nhau bản xét nghiệm Covid-19 của một người dân.
Nhưng trong đó có nội dung phong tỏa toàn tỉnh Cà Mau.
Phiếu xét nghiệm mang tên Hồ Minh Giác, ngụ phường 8 thành phố Cà Mau.
Phía dưới có nội dung Cà Mau cần tìm người liên quan đến ca dương tính mới bệnh nhân 47167 Hồ Minh Giác.
Và yêu cầu cách ly ngay bệnh viện Sản Nhi.
Phong tỏa toàn tỉnh, quán cà phê trái phép đường Lê Đại Hành, khẩn trương truy vết các tiếp xúc F1.
Báo cáo về Ủy ban nhân dân tỉnh chậm nhất vào sáng ngày 9 tháng 7.
Đại diện Sở Thông tin Truyền thông Cà Mau khẳng định đây là phiếu giả mạo bị kẻ xấu can thiệp.
Chỉnh sửa kết quả xét nghiệm, bổ sung thêm nội dung bịa đặt sai sự thật.
Công an tỉnh đang điều tra truy tìm kẻ làm giả phiếu xét nghiệm khiến người dân hoang mang.